Trú tại Đông Hải, Hải An, Hải Phòng. Cụ thể là con gái của ông đã bỏ nhà đi từ ngày 22 tháng 5 năm 2013, đến nay chưa về.
Gia đình đã đi tìm khắp nơi, đến nhà bạn bè của V cũng không thấy.
Gia đình đã làm đơn trình báo lên công an quận Hải An và chưa được giải quyết.
Sốt ruột vì sợ những điều tồi tệ xảy ra với con gái.
Người đàn ông này đến phòng cảnh sát điều tra tội phạm hình sự công an thành phố Hải Phòng, định chờ đến sáng vào trình báo.
Cảm thông với nỗi đau mà gia đình của nạn nhân đang phải gánh chịu.
Nhận định có khả năng đây là một vụ buôn bán người.
Thượng tá Nguyễn Đức Cường đã khẩn trương triệu tập các đội trưởng thành lập ban chuyên án, nhanh chóng thu thập tin tức.
Phối hợp với công an quận Hải An truy tìm manh mối nạn nhân.
Ngay trong đêm, tất cả hồ sơ, tài liệu của nạn nhân Phạm Thị Về được cơ quan công an thu thập với quyết tâm.
Bằng mọi cách tìm được V và đưa nạn nhân về an toàn và nhanh nhất.
Bàn chuyên án đã khẩn trương họp triển khai, vẽ đường đi của đối tượng.
Khó khăn cho cơ quan công an là đối tượng trong vụ án này là một đối tượng ảo có nickname mạng Facebook là Long Tiền Tỷ.
Lần theo mọi thông tin trên mạng Facebook của V và Long Tiền Tỷ, hướng đi của hai người này dần được hiện ra.
Đối tượng này là không xác định được cái nhân thân lai lịch và cũng như là cơ quan điều tra.
Cũng không có ảnh của cái đối tượng Long Tiền Tỷ này là trên biệt hiệu là trên cái mạng internet này.
Sau nhiều giờ đồng hồ vào trang Facebook của V, cơ quan công an phát hiện.
V từng tâm sự với mấy người bạn bè về quan hệ yêu đương với Long Tiền Tỷ.
Qua đó cho thấy hai người này tuy chưa gặp mặt nhau lần nào nhưng đã trò chuyện và có tình cảm với nhau đã được gần 2 tháng.
Tiếp tục tìm hiểu thì có thấy Long Tiền Tỷ có mời V đi Hà Nội chơi và thăm người quen.
Nhưng V không nói rõ thời điểm đi và sẽ đi đến đâu, nên các trinh sát lại tiếp tục tìm từng mối quan hệ ảo của V.
Đến từng nhà và lấy thông tin.
Về sự mất tích của V.
Bên cạnh đó, một tổ công tác lập tức lên đường đi Hà Nội theo sơ đồ mà ban chuyên án đã vạch ra.
Các trinh sát lần tìm manh mối từ các khu vực như bến xe khách, nhà ga, nhà nghỉ.
Trên tay là tấm hình của V.
Các trinh sát hỏi thăm từng người bán nước hay lái xe ôm quanh khu vực có khả năng nghi.

Nhưng bóng dáng cô gái mang tên V và anh người yêu Long Tiền Tỷ.
Vẫn như bóng chim tầm cá.
Trong khi các trinh sát đang tiếp tục kiểm tra các nhà nghỉ quanh khu vực bến xe.
Thì nhận được thông tin từ đồng đội.
Một người bạn của V cho biết.
V đã liên lạc với bạn và nói rằng đang ở nhà nghỉ tại khu vực nhà ga Gia Lâm.
Và sẽ đi tàu lên Lào Cai thăm mẹ người yêu.
Ngay trong ngày, một tổ công tác lên đường đến Lào Cai.
Từ những thông tin cơ quan công an điều tra được.
Ngày càng lộ rõ chân tướng lừa đảo của kẻ gọi là người yêu của V.
Khả năng Long Tiền Tỷ lừa V lên Lào Cai thăm mẹ rồi bán qua Trung Quốc là rất cao.
Nhưng đối tượng đã đưa nạn nhân đi được một tuần.
ta thành phố lào cai sau khi hợp bạn với công an thành phố
Lào Cai, sau khi họp bàn với công an thành phố.
Triển khai công tác truy tìm manh mối.
Các khu vực khả nghi đã được cơ quan công an điều tra, ra soát cẩn thận.

tối công tác chiên nhau đến từng nhà trọ nhà nghỉ

Dù ở giữa trung tâm thành phố hay là vùng ven.
Không quản mưa nắng ngày đêm.
Chỉ mong tìm được tung tích của cô gái trẻ.

tối công tác cùng phối hợp làm việc với bộ đội biên phòng tỉnh
Tổ công tác cùng phối hợp làm việc với bộ đội biên phòng tỉnh.
Tuần tra truy tìm tung tích của.

Tại cửa khẩu, cơ quan có thẩm quyền cho biết.

Nay không có đối tượng nào.
Giống như hai người mà cơ quan công an đang truy tìm.
Sau cuộc họp với công an thành phố.
Tổ công tác đưa ra nhận định.
Khả năng đối tượng đưa V vượt biên sang Trung Quốc.
Địa điểm vượt biên được các trinh sát đưa vào tầm ngắm.
Đó là huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Đây là địa bàn heo hút, vắng người.
Chỉ qua con sông nhỏ là đến địa phận Trung Quốc.
Nếu nạn nhân bị bán sang bên kia biên giới.
Rất có khả năng sẽ bị bán lại vào các động mại dâm.
Hoặc bán cho những người có nhu cầu mua vợ bé.
Giữa trốn thầm sơn, công cốc này biết tìm đâu ra manh mối.
Cũng không thể lần theo dấu vết tội phạm để lại.
Nhận định khả năng đối tượng đưa cô gái vượt biên trái phép qua biên giới.
Tổ công tác tiếp tục phân công nhau đi đến tận những địa bàn khả nghi.
Suốt ngày kiểm tra, tìm nhân chứng.
Cuối cùng, một người cho biết cách chừng 5 đến 6 ngày.
Có chở hai thanh niên trẻ tuổi, một nam một nữ sang bên kia nước bạn.
Để biết được đường đi này.
Hẳn đối tượng phải là kẻ có nhiều kinh nghiệm vượt biên trái phép sang Trung Quốc.
Sau khi gọi điện báo cáo và xin ý kiến chỉ đạo cấp trên.
Tổ công tác cùng công an tỉnh Lào Cai.
Phối hợp và làm việc với công an Trung Quốc.
Khẩn trương truy tìm tung tích nạn nhân Phạm Thị B.
Tại địa bàn nước bạn giáp biên giới Việt Nam.
Những người Việt Nam sống tại đây lần lượt được triệu tập.
Qua công tác đấu tranh.
Bằng nhiều kinh nghiệm trong việc phòng chống tội phạm buôn bán người.
Cơ quan công an đã tìm ra tung tích của nạn nhân Phạm Thị Về.
Đã được tên người yêu Long Tiền Tỷ lừa bán sang Trung Quốc.
Rồi lấy tiền trở về Việt Nam.
Hành vi đê hèn của gã trai đốn mạc mang tên Long Tiền Tỷ.
Đã gây ra nỗi đau và sự tủi nhục cho cô gái trẻ.
Gây bức xúc cho gia đình của cô gái.
Chỉ một chút nữa, không biết được cuộc đời và tương lai của Phạm Thị V sẽ đi về đâu.
Hai người đã quen nhau qua mạng Facebook được gần 2 tháng.
V chỉ biết tên người yêu mình là Long Tiền Tỷ.
Và cũng là nickname của người này.
Nhưng không hề biết tên tuổi thật, địa chỉ.
Cũng như chưa hề gặp mặt.
Chỉ đến khi Long Tiền Tỷ rủ V đi Hà Nội chơi và thăm mẹ.
Thì V mới biết mặt của người yêu mình.
Vậy Long Tiền Tỷ là ai?
Ở đâu là câu hỏi khó đối với cơ quan cảnh sát điều tra.
Kẻ lừa gạt buôn bán người kia vẫn đang nhởn nhơ ngoài vòng pháp luật.
Dùng đồng tiền dơ bẩn để ăn chơi.
Cười nói trên nỗi đau của người khác.
Biết đâu hắn lại đang tiếp tục dùng những chiêu trò lừa đảo.
Không để cho những kẻ đùa giỡn với pháp luật tiếp tục hành vi sai trái.
Ban chuyên án chỉ đạo các tổ công tác.
Tiếp tục lên đường truy tìm tội phạm.
Khẩn trương đưa đối tượng ra đền tội trước pháp luật.
Không một dòng lý lịch.
Không một cái tên.
Một dòng địa chỉ.
Chỉ có con người và cái tên ảo Long Tiền Tỷ trên mạng.
Để tìm được hắn.
Khác nào mò kim đáy bể.
Nhưng không vì thế.
Mà cơ quan công an sờn lòng.
Trang Facebook của Long Tiền Tỷ.
Từng tin nhắn, từng mẫu hội thoại của Long.
Và các mối quan hệ bạn bè xã hội.
Được ra soát một cách cẩn thận.
Long tiền tỷ có rất nhiều mối quan hệ bạn bè xã hội.
Hầu hết đều là những thanh niên còn trẻ tuổi.
Mang những nickname, những cái tên ảo.
Chỉ có rất ít những người có tên tuổi và địa chỉ thật.
Sau khi lấy thông tin.
Từ những người này.
Cơ quan công an cũng chỉ nhận được những cái lắc đầu.
Bởi họ cũng chỉ biết.
Long Tiền Tỷ là bạn ảo qua mạng.
Khó khăn chồng chất.
Mọi thông tin về kẻ buôn người tên Long Tiền Tỷ.
Dường như bưng bít.
Đã có lúc.
Cơ quan công an dường như phải bỏ cuộc.
Trước những thử thách này.
Nhưng trước nỗi đau của những ông bố bà mẹ mất con.
Những người chồng mất vợ.
Những cuộc đời của những người phụ nữ.
Tương lai của những cô gái trẻ bị lừa gạt đem bán.
Những đồng tiền được kẻ buôn người tiêu xài.
Trái tim của người cảnh sát hình sự.
Như mách bảo không bỏ cuộc.
Dù có gian nan vất vả đến đâu.
Lại tiếp tục lần hồi từng mối quan hệ của đối tượng.
Dở từng trang theo nhật ký trên dòng thời gian.
Một thông tin quan trọng đã đến với lực lượng công an.
Đã phát hiện ra chiếc xe máy tên này thường đi là xe Airblade màu đen.
Tuy nhiên, chiếc xe không đứng tên hắn.
Người chủ xe khai bán chiếc xe này từ rất lâu.
Cho một người phụ nữ tên là Huyền.
Hiện người này không có mặt tại nơi cư trú.
Bên cạnh việc truy tìm người chủ đang sử dụng chiếc xe.
Một tổ công tác phát hiện quán cà phê đối tượng hay lui tới.
Trong những lần đi chơi với bạn.
Suốt một tuần liền.
Các trinh sát luôn có mặt tại quán cà phê.
Chỉ chờ có người nhắc đến cái tên Long Tiền Tỷ.
Các quán bar, vũ trường tại thành phố Hải Phòng và các huyện lân cận.
Cũng được các trinh sát có mặt.
Sau gần một tháng truy tìm dấu vết một cách ráo riết.
Tại quán cà phê quen thuộc.
Một thanh niên ngồi trong quán cà phê ngay trước mặt hai trinh sát.
Đã nghe điện thoại gọi đến từ một người có tên là Long Tiền Tỷ.
Vừa bỏ chiếc điện thoại xuống.
Người thanh niên này lập tức được mời về.
Cơ quan công an.
Người này khai là có mối quan hệ bạn bè với Long Tiền Tỷ.
Và cho biết Long Tiền Tỷ tên thật là Phạm Văn Suốt.
Sinh năm 1996.
Trú tại Tiên Thanh, Tiên Lãng, Hải Phòng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chúng tôi đã xác định được là cái đối tượng này.
Là khoanh vùng là ở một cái xã Tiên Thanh, huyện Tiên Lãng, Hải Phòng.
Sau đó chúng tôi đã tiến hành cho anh em trinh sát.
Và các điều tra viên.
Cái đối tượng này có những cái mối quan hệ đối với lại.
Ở bên Trung Quốc.
Thì chúng tôi đã.
Dựng cái lai lịch.
Của đối tượng này lên.
Sau đó chúng tôi đã.
Dựng cái ảnh.
Nhân thân của đối tượng lên và cho.
Nhận dạng đối tượng này.
Khi cán bộ điều tra tìm đến nhà của Phạm Văn Suốt.
Gia đình hắn cho biết.
Suốt không có công an việc làm.
Thường đi chơi.
Có khi vài ngày mới về.
Cái đối tượng Xuất này với cái tên trên Facebook là Long Tiền Tỷ này.
Nó là một cái đối tượng ảo.
Không có cách nào để xác định cho nó thật được.
Chúng tôi đã xác định đến gần 100 đầu mối.
Tưởng là đến bắt được nó đến nơi rồi.
Thông qua xe máy của nó là thông qua các cái.
Việc sinh hoạt.
Cái quán cà phê ở huyện Tiên Lãng này.
Thông qua các cái địa chỉ mà đối tượng đã vào mạng này.
Vân vân, chúng tôi tổ chức rất nhiều.
Giao cho đội 8.
Đội nghiệp vụ cơ bản của chúng tôi làm.
Thì đều trượt.
Cho đến gần hơn một tháng sau.
Cùng lúc đó.
Một nhóm trinh sát tiếp tục bám.
Và nhắc địa điểm Suốt thường lui tới.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Cơ quan công an.
Đã khiến cho Suốt có mặt tại quán cà phê.
Tại cơ quan công an.
Phạm Văn Suốt tỏ ra ngoan cố.
Quanh co chối tội.
Là một thanh niên mới lớn.
Song Suốt tỏ ra là một đối tượng lưu manh.
Nhiều kinh nghiệm.
Hắn không nhận mình.
Là người có nickname Long Tiền Tỷ.
Cũng không quen người bạn gái nào tên V.
Với những lý lẽ đanh thép.
Và những chứng cứ không thể chối cãi.
Mà cơ quan công an đưa ra.
Phạm Văn Suốt cuối cùng.
Đã cúi đầu nhận tội.
Trong bản tường trình.
Phạm Văn Xuất khai khoảng giữa tháng.
Qua mạng internet, Suốt đã làm quen.
Và quan hệ yêu đương với Phạm Thị V.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Ở Hải An, Hải Phòng.
Sau một thời gian quen biết.
Suốt ngỏ ý rủ V đi Hà Nội để chơi.
Sau khi chiếm đoạt về.
Và hứa hẹn chuyện yêu đương.
Suốt rủ V sang Trung Quốc thăm mẹ và xin tiền.
Ngày 23 tháng.
Hắn đưa về vượt biên sang Trung Quốc.
Và giao cho người nhà là Dương Thị Minh.
Hiện đang sống và làm ăn tại Trung Quốc.
Đặc biệt ở đây chúng ta thấy rằng.
với một tuổi đời sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Nhưng mà đối tượng Xuất hết sức là tinh vi.
Trong thủ đoạn. Y là.
Tháo biển số xe máy của chính y.
Biển xe này đã được đăng ký.
Nhưng tháo biển ra.
Để dùng cái xe để đón cháu gái này.
Và sau đó là lấy tên khác.
Địa chỉ khác hoàn toàn.
Thế rồi là đối tượng này là có những hình xăm.
Nên là nó phải dán xăm đè lên.
Tức là bằng các cái thủ đoạn của này.
Với một cái tầm tuổi 96.
Đối tượng này bằng tất cả các tính toán.
Làm sao để cho không phát hiện ra đối tượng này.
Và lừa cháu này mang chú cũng bán được 24 triệu.
Ngày trở về.
Những giọt nước mắt hối hận.
Tuôn rơi trên mặt cô gái trẻ.
Chỉ một phút nhẹ dạ.
Một chút buông thả.
Chỉ cái tặc lưỡi gật đầu.
Các em đã phải trả cái giá quá đắt.
Bản thân chúng tôi cũng xác định rằng là.
Chỉ có cái việc là nhạy cảm.
Và thứ hai là cái tinh thần.
Chống tội phạm.
Và chia sẻ cái niềm đau khổ.
Của nhân dân.
Thì chúng ta mới hoàn thành được nhiệm vụ.
Nhất là các nhiệm vụ mua bán người này.
Mỗi chúng ta ngoài cái việc là.
Một cán bộ chiến sĩ.
Được giao nhiệm vụ.
Làm cái công tác này.
Thì còn cũng là người cha.
Người bố trong gia đình.
Chúng ta phải xác định rằng.
Nếu như con chúng ta.
Thì chúng ta làm thế nào?
Khi mà họp tôi cũng.
Chấn chỉnh về cái tinh thần.
Trực ban trực chiến.
Là cái quy trình.
Tiếp nhận thông tin.
Còn những kẻ buôn người.
Chúng bất chấp mọi thủ đoạn.
Lừa gạt không kể là bạn.
Thậm chí cả họ hàng.
Bằng mọi cách.
Chúng dụ dỗ các cô gái trẻ.
Những người phụ nữ.
Nhẹ dạ cả tin.
Đưa được hàng.
Qua biên giới.
Cái loại tội phạm này.
Nó có đất sống.
Loại tội phạm súng.
Nó cũng cái mầm cây xấu này.
Nó có đất sống.
Thì rõ ràng.
Thứ hai nữa là cái.
Việc quản lý của địa phương.
Của gia đình.
Của nhà trường như thế nào.
đối với các cháu.
Trước những thủ đoạn mới.
Và ngày càng tinh vi.
Của bọn tội phạm.
Chúng ta cần nâng cao cảnh giác.
Phối hợp với các cơ quan chức năng.
Để uyển chuyển sâu rộng.
Trong cộng đồng.
Vận động nhân dân.
Tích cực tố giác.
Đấu tranh bọn tội phạm.
Buôn bán người.
Các gia đình cần nâng cao ý thức.
Giáo dục con cái.
Các loại tệ nạn.
Đừng tự biến mình.
Thành miếng mồi ngon.
Cho những kẻ buôn người.
Đó là lời cảnh tỉnh.
Cho những cô gái trẻ.
Những phụ nữ.
Những đối tượng.
Mà bọn buôn người nhắm đến.
Đây cũng là bài học đắt giá.
Cho những mối quan hệ ảo.
Những cái tên ảo.
Song tội ác là thật.
Chương trình Hành trình phá án.
Đến đây cũng xin được kết thúc.
Đã quan tâm theo dõi.
và hẹn gặp lại